Tại Bệnh viện Quân Y 175 tp Hồ Chí Minh, Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ ra mắt và giao nhiệm vụ cho Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 3.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ Nam Sudan.
Tại buổi lễ, thay mặt Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tổ trưởng Tổ công tác liên ngành, trưởng ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về tham gia hoạt động giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đã trao quyết định thành lập Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 3 và giao nhiệm vụ cho Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 3.
Bệnh viện dã chiến cấp 2 số 3 được thành lập thuộc Bệnh viện Quân y 175 để huấn luyện, đào tạo.
Tham gia hoạt động giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc.
Lực lượng cán bộ, nhân viên Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 3 là những quân nhân ưu tú, được lựa chọn.
Từ các đơn vị như Bệnh viện Quân y 175, Cục Giữ gìn Hòa bình Việt Nam, Quân khu 5, Quân khu 7, Quân khu 9, v.v.
Thứ nhất là huấn luyện ngoại ngữ, cái thứ hai là huấn luyện về chuyên môn, và thứ ba là huấn luyện về tất cả những cái tiêu chí yêu cầu về pháp luật.
Về văn hóa, về ứng xử và tất cả những cái quy định chung của Liên Hợp Quốc.
Và sau đó thì chúng ta sẽ tiến hành cái bước tiếp theo là tiền triển khai huấn luyện dã ngoại.
Và cuối cùng là sẽ trải qua một đợt sát hạch của Liên Hợp Quốc.
Đến nay, Việt Nam đã cử hai bệnh viện dã chiến cấp 2, số 1 và số 2.
Đi làm nhiệm vụ quốc tế tại Nam Sudan.
Trong đó, bệnh viện số 2 lên đường nhận nhiệm vụ cuối tháng 11 năm 2019, thay bệnh viện số 1.
Sau một năm hoạt động tại Nam Sudan, Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 1 Việt Nam khám điều trị hơn 2.000 lượt bệnh nhân.
Cao hơn rất nhiều so với định mức bình quân của Liên Hợp Quốc đề ra khoảng 200 ca.
So với các anh chị của bệnh viện dã chiến cấp 2, số 1 và số 2, chúng tôi có được những cái thuận lợi.
Những sự kinh nghiệm và những cái thành quả đạt được.
Của các anh chị thuộc bệnh viện dã chiến cấp 2 số 1 và hiện nay thì theo sự báo cáo trở về từ ở Nam Sudan.
Các anh chị em ở bệnh viện dã chiến cấp 2 số 2 cũng đang hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Thành ra đó là một cái thách thức.
Tuy nhiên, theo chúng tôi, đó là cũng là cái cơ hội để chúng tôi làm đóng góp cho đất nước trong nhiệm vụ quốc tế.
Về Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 3, do tình hình dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng đến quá trình huấn luyện.
Và công tác chuẩn bị cho bệnh viện dã chiến cấp 2 số 3.
Tuy nhiên, các đơn vị liên quan quyết tâm chuẩn bị tốt nhất để Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 3 sẵn sàng lên đường thực hiện nhiệm vụ.